Chiều ngày 13 tháng 11, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Trung ương và đoàn công tác của Ủy ban Kinh tế Trung ương đã làm việc với cán bộ chủ chốt của tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao tinh thần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí đề nghị Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang cần phát huy thật tốt tinh thần cách mạng của thủ đô kháng chiến, tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, đẩy mạnh đấu tranh chống tham nhũng, lãng phí với tinh thần tích cực, thiết thực, nói đi đôi với làm.
Ban chấp hành Đảng bộ cần bổ sung chương trình hành động toàn khóa để đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ban hành nghị quyết có tính trọng tâm, trọng điểm, phát huy tiềm năng thế mạnh của tỉnh trong lãnh đạo phát triển kinh tế xã hội, nâng cao sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.